Chiều nay, Bộ Công an tổ chức họp báo để thông tin về tình hình kết quả công tác công an năm 2000.
Phương hướng nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì họp báo.
Tại cuộc họp, trước câu hỏi của phóng viên về tội danh cụ thể và tiến trình điều tra liên quan đến ông Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, Trung tướng Trần Đăng Yến, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an cho biết.
Hiện nay, ngoài hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước, còn nhiều hoạt động kinh tế đang điều tra.
Công an đang tiếp tục làm rõ, sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với Phan Anh Vũ thì hiện nay cũng ngoài một số các hành vi, có nhiều cái hành vi khác liên quan trong cái hoạt động kinh tế thì đang điều tra.
Thế nên là những cái này thì những cái nội dung đó thì cơ quan điều tra cũng đang để tiếp tục làm rõ và theo cái sự chỉ đạo.
Bảo đảm làm sao xử lý nghiêm về mặt.
Pháp luật, bảo đảm nó khách quan và tuân thủ theo các quy định pháp luật.
Liên quan đến câu hỏi của báo chí về vụ việc đánh bạc quy mô lớn trên mạng đang được dư luận quan tâm.
Trung tướng Trần Đăng Yến cho biết, đến nay cơ quan công an đã khởi tố vụ án và đang điều tra.
Trong quá trình điều tra, tiếp tục phát hiện những vấn đề liên quan đến vụ án.
Lãnh đạo Bộ Công an có quan điểm chỉ đạo xử lý nghiêm minh.
Vụ đánh bạc của cơ quan điều tra của Phú Thọ đang làm.
Thì thực tế ở đây là cái này theo chỉ đạo từ cái công tác nghiệp vụ của các cái lực lượng chức năng của bộ cũng như của công an Phú Thọ.
Thì lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo cho các cơ quan, các cái cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Trong đó có cả các lực lượng ở bộ cùng phối hợp cùng công an Phú Thọ.
Và giao cho giám đốc công an Phú Thọ đã chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra để mà tổ chức.
Hiện nay cũng đã khởi tố vụ án và cũng đã quá trình đang điều tra.
Còn trong quá trình điều tra.
Nó tiếp tục phát hiện có những vấn đề gì liên quan đến ai thì đều có cái quan điểm của lãnh đạo bộ là sẽ chỉ đạo để xử lý nghiêm túc.
Phát biểu kết thúc buổi họp báo, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá những thành tích của ngành công an năm 2000.
Trong đó có sự đóng góp của các đơn vị và báo chí.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, báo chí sẽ phản ánh nhiều gương điển hình trong lực lượng công an nhân dân.